Thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định thành lập 31 tổ công tác liên ngành tiến hành kiểm tra, kiểm soát, xử lý các hành vi vi phạm quy định về phòng chống dịch COVID-19.
Sau ít ngày ra quân, lực lượng chức năng đã xử lý tới hơn 160 trường hợp vi phạm.
Cùng với việc tăng cường xử lý vi phạm, thành phố Nam Định cũng triển khai nhiều biện pháp giải tỏa các địa điểm tập trung đông người.
Đồng thời tiến hành kiểm soát chặt chẽ lượng người ra vào các khu chợ dân sinh, tổ chức cho người dân đo thân nhiệt, sát khuẩn tay, khai báo y tế ở mỗi cửa vào chợ.